Nhiều thách thức không nhỏ, và một trong những thách thức đó là việc chuẩn bị nguồn nhân lực có chất lượng cao, đáp ứng được các công nghệ vượt trội cũng như các kỹ năng cần thiết để đáp ứng được yêu cầu của cuộc cách mạng này.
Hầu nay thì các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam rất là nhiều, mà thậm chí các doanh nghiệp ở Việt Nam, tại Việt Nam thì cũng phải liên hệ rất nhiều với các doanh nghiệp nước ngoài.
Bởi vì cũng biết rằng là cái về khoa học kỹ thuật thì chúng ta phải hoàn toàn là liên doanh liên kết với nước ngoài.
Và các chuyên gia của nước ngoài sang đào tạo với chúng ta rất là nhiều.
Cái việc mà thiếu tiếng Anh thì nó làm cho các em không thể giao tiếp được.
Và đấy là cái cơ hội mà mất đi gần như 90% cái cơ hội.
Bên cạnh thuận lợi, mặt trái của vấn đề đó là cạnh tranh.
Đấy, xuất phát điểm ông quy mô hộ nhỏ lẻ, xuất phát điểm như vậy, thiên tai như vậy, cạnh tranh làm sao hàng hóa về nông sản.
Đây là bài toán quá.
người ta chỉ giá thành lợi mới về chỉ có ba mươi ba mươi hai ba mươi năm
30, 32, 35. Việt Nam chúng ta làm tốt tiên tiến là 3.
Cạnh tranh kiểu gì?
Do đó phải khẳng định là gì?
Đầy dẫy thách thức con đường phía trước.
Nhưng có một cái điều khẳng định.
Giải quyết câu chuyện này bằng cái gì?
Do đó là chính đại hội 11, 12 vừa qua đã xác định và tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Ba nhóm giải pháp trụ cột: tiếp tục hoàn thiện thể chế.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống thiết chế hạ tầng.
Và trong đó có một.
đó là tập trung phát triển nguồn nhân lực
Trong một thời gian dài, cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch theo hướng tích cực, hội nhập với toàn cầu.
Chúng ta thực sự đã chuyển từ một nền kinh tế từ bao cấp tập trung, quan liêu.
Đến một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ngày càng hoàn thiện.
Từ một đất nước nghèo đói 70% sang một đất nước mà hiện nay tỷ lệ nghèo đói chỉ còn.
đất nước chúng ta đổi mới đến nay là ba mươi ba năm
Kết quả nếu phải nói chung nhất kết quả thành tựu đổi mới 33 năm là cái gì?
Thì chúng ta thực sự đã chuyển một nền kinh tế từ bao cấp tập trung quan liêu.
Đến một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ngày càng hoàn thiện.
Và về khía cạnh nông nghiệp thì chúng ta từ một nước thiếu ăn nhập 2 triệu tấn lương thực cho hai miền.
Đến một đất nước mà sức sản xuất nông nghiệp đáp ứng đủ cơ bản lương thực thực phẩm cho 100 triệu dân.
Và giành một phần xuất khẩu khẳng định ngày càng lớn trên trường quốc tế.
Năm 2018, chúng ta đã xuất khẩu một khối lượng nông sản với giá trị 40,2 tỷ USD đi 185 thị trường trên thế giới.
Như vậy khẳng định rõ một cái điều như vậy.
Để đáp ứng nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành nông nghiệp, các trường học hiện nay đang dần đổi mới các phương pháp đào tạo.
Chú trọng hơn đến kỹ năng thực hành, cập nhật các phương pháp tìm hiểu, nghiên cứu cũng như tập trung chuyên sâu hơn nữa vào các công nghệ mới hiện đại.
Như công nghệ nano, sinh học và đào tạo.

Tiếp cận cái việc đào tạo với học viên, với sinh viên. Thứ hai là cái cơ sở vật chất để phục vụ cho cái nghiên cứu của sinh viên. Thì tất cả học viện có hơn 50 cái phòng thí nghiệm trọng điểm, rồi các mô hình khoa học công nghệ, rồi các cái cơ sở nhà thực hành thực tập cho sinh viên.
Bên cạnh đó, các trường đào tạo cũng tăng cường quan hệ quốc tế, mời các trường chuyên ngành về giao lưu, nói chuyện.
Cũng như hàng năm đưa một số sinh viên đi làm nghiên cứu sinh quốc tế theo diện trao đổi để có thể tiếp thu tốt những kiến thức.
Tiên tiến của nước ngoài, từ đó đem về ứng dụng vào thực tiễn ngành nông nghiệp nước ta.
để đẩy mạnh gắn đào tạo với thực hành đào tạo theo nhu cầu thị trường và đơn đặt hàng của doanh nghiệp

Để đẩy mạnh gắn đào tạo với thực hành, đào tạo theo nhu cầu thị trường và đơn đặt hàng của doanh nghiệp hay đón đầu xu hướng nông nghiệp.
Thế giới chính là hướng đi mới của hầu hết các trường đại học ở nước ta. Thực tế đã chứng minh, hợp tác đào tạo sau đại học và nghiên cứu khoa học giữa viện và các trường học viện là hướng đi đúng đắn.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho các bên tham gia, đặc biệt là các em sinh viên ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường và cộng đồng xã hội.
Hiện nay thì cái hình thức mà chúng tôi đang liên kết với các trường đại học, các cơ sở giáo dục đào tạo với công ty.
Khi các em đến thì các em được ăn ở tại cơ sở mà không phải đóng phí.
Và mỗi một hàng tháng thì các em được hỗ trợ lại với cái mức khoảng độ 2 triệu để các em có được cái chi phí cho các em.
Trong quá trình các em làm thì các em được các cái người anh người chị đi trước, hay còn gọi là quản lý của các em.
Hướng dẫn cho các em rất cụ thể và các em học được cái phần chuyên môn ngay từ khi các em còn là sinh viên.
Quá trình liên kết, hợp tác này chính là cơ hội tốt cho các cán bộ nghiên cứu được tham gia giảng dạy.
Đồng thời các giảng viên, học viên cao học.
Sinh viên cũng có nhiều cơ hội hơn để tham gia thực địa.
Sự kết hợp bài bản này sẽ đạt được ba thuộc tính quan trọng.
Đó là tính khoa học, tính thực tiễn và tính chính danh, đáp ứng yêu cầu phát triển của xã hội.
Để đạt mục tiêu phát triển tỷ lệ nhân lực qua đào tạo khối ngành nông lâm ngư nghiệp.
Tăng từ mức 15,5% năm 2010 lên khoảng 50% vào năm 2015.
Theo quy hoạch phát triển nhân lực Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trước mắt, hệ thống đào tạo nghề hiện nay cần nhanh chóng khắc phục tình trạng giảng dạy.
Hướng dẫn chưa thực sự xuất phát từ nhu cầu của người học và của doanh nghiệp sử dụng lao động.
Cũng như thực tiễn sản xuất nông nghiệp.
Đồng thời tiếp tục thực hiện đổi mới các chương trình đào tạo.
Vốn còn nặng nề về lý thuyết.
Nhẹ thực hành, thiếu nghiêm trọng giáo cụ.
Ít giảng dạy tại hiện trường, xí nghiệp, cánh đồng, trang trại.
Thay vào đó.
Cần đẩy mạnh hơn nữa các mô hình đào tạo theo hướng chủ động nắm bắt.
Và đón đầu xu thế, yêu cầu của thị trường lao động.
Đổi mới phương thức đào tạo và quản trị đại học.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ số vào trong hoạt động giảng dạy.
Nâng cao năng lực và chất lượng của đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý.
Thực hiện tốt các vấn đề này sẽ góp phần giải quyết được tình trạng khát nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành nông nghiệp trong nước.
Tôi lấy mô hình của học viện.
Một cái trường truyền thống bề dày.
Tạo 120.000 sinh viên.
Mỗi một năm hiện nay là 4-5 nghìn.
Thay đổi hình thức đến mức độ.
Tự quản, tự chủ.
Liên kết nước ngoài.
Bảy tám nước.
Liên kết các tập đoàn doanh nghiệp.
Đưa ra các thế hệ học trò mới.
Mới gọi là giỏi. Thì lúc đó đất nước chúng ta phát triển tiếp. Thì lúc đó ngành nông nghiệp chúng ta tiếp tục phát triển. Một sản phẩm đã được sử dụng làm nguồn cung protein cho con người suốt hàng nghìn năm.
Một sản phẩm giá thành rẻ nhưng có thể biến thành hàng trăm món ăn với hàm lượng dinh dưỡng cao.
Một sản phẩm này đã có thể mang theo, ăn liền với nhiều hương vị bổ dưỡng.
Trứng gà là loại thực phẩm giàu dinh dưỡng và rất phổ biến ở Việt Nam và toàn thế giới.
mỗi ngày có hàng triệu quả trứng gà
Trứng gà được chế biến thành các món ăn ngon, phục vụ nhu cầu của con người.
Trứng gà được ưa chuộng không chỉ vì nó ngon, dễ tìm và rẻ, mà còn vì nó có rất nhiều chất có lợi cho sức khỏe.
Khoa học nghiên cứu và chỉ ra rằng không có sự khác biệt nào về dinh dưỡng giữa những quả trứng vỏ trắng và vỏ nâu.
Màu sắc của trứng là màu của lớp vỏ ngoài cùng.
Đây chủ yếu là về đặc điểm di truyền và màu sắc của lớp vỏ, không phải là yếu tố quyết định đến giá trị dinh dưỡng bên trong quả trứng.
Có nhiều loại trứng gà, nhưng thường được phân biệt làm hai loại chính, trứng gà công nghiệp và trứng gà ta.
Trứng gà ta chính là trứng của những con gà được nuôi thả vườn và tự kiếm ăn theo bầy đàn.
Thức ăn của chúng chủ yếu là run, dế, rau, cỏ, thóc, kê.
Vì là gà thả rông nên chúng thường tiếp xúc với môi trường từ nhỏ, khiến cho chúng có sức đề kháng cao hơn so với những loại gà khác, ít bị nhiễm bệnh hơn.
Trứng gà ta có giá thành nhỉnh hơn so với trứng gà công nghiệp.
Khi nuôi dễ bị hao tổn vì nhiều nguyên nhân như bị các loại động vật khác ăn thịt, bị đi lạc.
Trong khi đó, trứng gà công nghiệp được đẻ ra từ những con gà công nghiệp.
Gà công nghiệp là những con gà được chăn nuôi tập trung theo quy trình công nghiệp.
Thông thường, chúng là dạng gà thịt và được chăn nuôi, chăm sóc, vỗ béo để chuẩn bị cho tiêu thụ thịt.
Quá trình sản xuất thịt gà được thực hiện theo một dây chuyền công nghiệp và là một mắt xích trong chuỗi cung ứng gà thịt.
Từ việc chọn giống, úm gà cho đến việc làm thịt gà, phân phối và cung ứng cho người tiêu dùng.
Ở nghĩa rộng hơn, nó còn chỉ việc chăn nuôi gà để lấy trứng gà với mức độ công nghiệp hóa nông nghiệp.
Hiện nay xuất hiện một cách sản xuất trứng mới có thể ăn liền và mang theo mà không cần chế biến ngay.
Đó là dòng sản phẩm trứng gà tươi ăn liền, hay nói cách khác là dùng ăn ngay.
Đây là loại trứng gà không cần qua chế biến, đạt quy chuẩn cao, điều kiện chăn nuôi và bảo quản trứng rất nghiêm ngặt.
Trước hết là quy chuẩn về kỹ thuật chăn nuôi từ con giống đến thức ăn.
Trong đó có bổ sung vitamin E trong thức ăn để đạt hàm lượng 8 đến 15 mg trên 100 g cho mỗi quả trứng.
Trọng lượng của trứng ở chuẩn từ 58 tới 62 gram.
Quy trình sản xuất trứng gà ăn liền là sản phẩm hoàn toàn khép kín và kiểm soát nghiêm ngặt qua nhiều công đoạn.
Trứng từ trang trại sản xuất sau khi đã được xử lý, làm sạch và khử trùng bằng tia UV công nghệ hiện đại.
sẽ được đưa vào hệ thống soi trứng tươi.
Loại bỏ trứng lỗi, làm chín, làm mát, bóc vỏ, kho, để nguội, tiệt trùng, hút chân không, rửa sạch sản phẩm sau đóng gói.
Với dây chuyền công nghệ hiện đại khép kín, đồng bộ, kết hợp với nguồn nguyên liệu sạch và bí quyết công thức kho.
Đã tạo ra sản phẩm trứng gà ăn liền đặc biệt nhằm đa dạng hóa sản phẩm, gia tăng tiện ích cho khách hàng.
Dabaco là một trong số ít những doanh nghiệp hoạt động trong toàn bộ chuỗi giá trị của ngành nông nghiệp.
Thực phẩm tại Việt Nam, Feed, Farm, Food. Trong.
Lĩnh vực sản xuất trứng, dây chuyền của doanh nghiệp này có quy mô lớn nhất Đông Nam Á với 600.000 con gà đẻ trứng.
Sản xuất sấp xỉ 200 triệu quả trứng mỗi năm.
Dabaco cũng đặt mục tiêu phát triển tổng đàn gà để nâng sản lượng sản xuất và tiêu thụ lên 360.